Tại thành phố Đà Nẵng, hiện nay số ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố vẫn đang gia tăng.
So với cùng kỳ năm 2019, mặc dù tình hình sốt xuất huyết không phức tạp.
Nhưng mỗi tuần trên địa bàn vẫn tiếp tục có thêm từ 20 đến 30 trường hợp mắc mới sốt xuất huyết.
Tính từ đầu năm đến nay, thành phố Đà Nẵng đã có hơn 1.200 người mắc sốt xuất huyết.
Quận Hải Châu và Thanh Khê vẫn là hai địa phương có nhiều ca bệnh nhất với khoảng 500 trường hợp.